các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cáo người dân không nghe theo và tiếp tay lan tỏa những thông tin thất thiệt chưa được kiểm chứng. Còn liên quan đến vụ FLC, vào ngày 7 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an tiếp tục làm rõ hành vi vi phạm và hành vi phạm tội, ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam thời hạn 3 tháng đối với Hương Trần Kiều Dung và Nguyễn Quỳnh Anh cùng với vai trò đồng phạm giúp sức Trịnh Văn Quyết là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC thực hiện hành vi phạm tội thao túng thị trường chứng khoán. Hương Trần Kiều Dung là Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Chứng khoán POS. Nguyễn Quỳnh Anh là Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Chứng khoán BOS.
Vào ngày hôm nay, mùng 8 tháng 4, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định, lệnh tố tụng đối với Hương Trần Kiều Dung và Nguyễn Quỳnh Anh theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào ngày 29 tháng 3 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành quyết định khởi tố vụ án hình sự và đã ra các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với Trịnh Văn Quyết và hai đồng phạm khác là Trịnh Thị Mai Huế và Trịnh Thị Thúy Nga về tội thao túng thị trường chứng khoán.
Tổ chức khám xét chỗ ở nơi làm việc đối với các đối tượng có liên quan.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Mai Thanh Trung.
Chú tại thành phố Vĩnh Long về tội mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ tiền giả.
Theo cáo trạng, vào ngày 22 tháng 6 năm 2021, Công an thành phố Vĩnh Long đã phát hiện Tiết Hữu Trung sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, Tiết Hữu Trung khai nhận đã mua ma túy của Mai Thanh Trung để sử dụng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Mai Thanh Trung, lực lượng đã thu giữ hơn 55 gram ma túy đá và gần 2 gram ma túy tổng hợp.
Ngoài ra lực lượng chức năng.
Còn thu giữ tại nơi ở của Mai Thanh Trung 16 tờ tiền mệnh giá 100.000 đồng giả.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Mai Thanh Trung mức án 17 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và 3 năm tù giam về tội tàng trữ tiền giả. Tổng mức án mà Mai Thanh Trung phải chấp hành là 20 năm tù giam.
Vào ngày hôm nay, Công an tỉnh Đồng Nai và Tổng Công ty Điện lực Dầu khí Việt Nam đã tổ chức ký kết quy chế phối hợp.
Đảm bảo an ninh trật tự, quá trình triển khai đầu tư xây dựng, vận hành các nhà máy điện tại huyện Nhân Trạch.
Thời gian qua, Công an tỉnh Đồng Nai và Trung tâm Điện lực Dầu khí Nhơn Trạch đã tập trung thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Phục vụ có hiệu quả công tác vận hành các nhà máy điện, trong đó làm tốt công tác an sinh xã hội.
Tuyên truyền vận động nhân dân tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự, xây dựng nhiều mô hình quần chúng tự quản.
Tự phòng ở cơ sở, tăng cường trao đổi thông tin về những vấn đề liên quan đến an ninh trật tự, phục vụ cho công tác điều tra xử lý các hành vi vi phạm pháp luật xảy ra trên địa bàn.
Tại hội nghị, Công an tỉnh Đồng Nai và Tổng công ty Điện lực Dầu khí Việt Nam đã tổ chức ký quy chế phối hợp trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn phòng cháy chữa cháy, quá trình triển khai đầu tư xây dựng, vận hành các nhà máy điện Nhơn Trạch trong thời gian tới. Quý vị và các bạn thân mến.
Ngày hôm nay là ngày làm việc cuối cùng của người dân trước kỳ nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương kéo dài 3 ngày.
Và như thường niên thì áp lực giao thông tại các thành phố lớn lại có xu hướng gia tăng đột biến do nhu cầu đi lại của người dân tăng cao.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại một số tuyến trọng điểm ra vào thành phố Hà Nội trong chiều ngày hôm nay.
Tuyến vành đai 3, ngay từ khoảng 16 giờ chiều, lượng người đổ về bến xe Mỹ Đình đã có xu hướng tăng lên rất nhanh.
Lượng xe khách ra vào bến xe liên tục khiến tuyến vành đai 3 và vành đai 3 trên cao có áp lực giao thông cực lớn.
Ùn tắc kéo dài hàng km ở hướng chiều về cầu Thanh Trì và cửa ngõ phía nam thành phố Hà Nội.
Một số tuyến trục hướng tâm khác cũng ghi nhận mật độ giao thông cao như Giải Phóng, Nguyễn Trãi, nút giao Ngọc Hồi, v.v.
Các lực lượng chức năng đã phải tích cực phân luồng các dòng phương tiện từ xa ở các nút ra vào khu vực trung tâm để tránh tình trạng ủn tắc cục bộ.
Thì cái nhu cầu đi lại của người dân thì chắc chắn sẽ tăng cao so với năm ngoái.
Thì từ đó đề ra cái việc là lực lượng chức năng cũng phải đảm bảo quân số, thời gian và đảm bảo về trên tuyến để từ đó kịp thời phát hiện những cái việc xảy ra bất thường để phục vụ, để giải quyết và phục vụ tốt nhất cho người dân tham gia.
Trong những ngày mà cao điểm như này thì ngoài cái việc bố trí 100% lực lượng tuần tra kiểm soát.

và để giải quyết tốt nhất cái trường hợp trong một cách tranh chóng nhất để đảm bảo giao thông trở lại hoạt động bình thường
Mật độ giao thông lớn cũng khiến cho những va chạm giữa các phương tiện diễn ra nhiều hơn trên khu vực vành đai 3 trên cao, cầu Thanh Trì.
Người dân di chuyển rất khó khăn.
Theo dự báo thì sáng mai, áp lực giao thông vẫn tiếp tục gia tăng và chỉ giảm xuống ở khung giờ trưa.
Quý vị và các bạn cần sớm lên kế hoạch và lộ trình, chọn khung giờ di chuyển phù hợp để có thể đi lại dễ dàng hơn trong giai đoạn cao điểm này.